Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, tới ngày 1 tháng 1 năm 2020, cả nước có hơn 16.600 xe ô tô hết niên hạn sử dụng.
Trong đó có trên 2.600 xe chở người và 14.000 xe chở hàng.
Theo đó, Cục Đăng kiểm đã yêu cầu các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên cả nước cung cấp số liệu.
Cho phòng cảnh sát giao thông, Sở Giao thông Vận tải, thanh tra giao thông các tỉnh thành.
Đồng thời, các trung tâm đăng kiểm cần phải chủ động phối hợp với các lực lượng tuần tra.
Thực hiện kiểm tra liên ngành để kiểm soát trên đường, xử lý các chủ phương tiện vi phạm.
Tịch thu phương tiện hết niên hạn. Hiện cả nước có hơn 3,4 triệu xe cơ giới đường bộ thuộc diện phải đăng kiểm định kỳ.